Tại tỉnh Quảng Ninh, địa phương có đường biên giới giáp với Trung Quốc.
Từ ngày 30 tháng 1, tỉnh đã tạm dừng đón khách du lịch Trung Quốc và tạm dừng loại hình dịch vụ.
Xe du lịch tự lái từ Trung Quốc vào Quảng Ninh cho đến khi có công bố chính thức dịch bệnh viêm đường hô hấp.
Do chủng mới của virus corona được dập tắt.
Quảng Ninh sẽ cấm người qua lại các đường mòn, lối mở biên giới.
Các địa phương biên giới và các lực lượng chức năng hạn chế đến mức tối đa hoạt động xuất cảnh.
Tỉnh sẽ không đưa lao động của tỉnh và các địa phương biên giới sang Trung Quốc làm việc.
Khi dịch bệnh ncov chưa được dập tắt.
Các địa phương biên giới, Bộ Chỉ huy quân sự tỉnh và ngành y tế địa phương.
Triển khai các khu cách ly, khởi động xây dựng bệnh viện giã chiến.
Ngày 29 tháng 1, tại cửa khẩu quốc tế Móng Cái, lực lượng chức năng đã phát hiện.
Một trường hợp công dân trở về từ Trung Quốc có dấu hiệu sốt, ho, nghi nhiễm nCoV hiện đang chờ xét nghiệm.